Từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính từ 18 h ngày 29 tháng 5 đến 6 h ngày 30 tháng 5.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca dương tính, nâng tổng số ca mắc lên 328 ca.
Bệnh nhân có tiếp xúc gần với bệnh nhân 314 ở Nga và cùng trên chuyến bay VN 0062 từ Nga trở về Việt Nam ngày 13 tháng 5.
Bệnh nhân đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Trong 328 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 279 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.870 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 69 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 6.870 người, cách ly tại nhà nơi cư trú là 931 người.